Hôm qua, Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Và các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh đã triệt phá thành công chuyên án, tạm giữ 3 đối tượng và thu giữ gần 4.000 viên hồng phiến.
Theo đó, vào khoảng 23 h 30 phút ngày 13 tháng 5, tại thôn Xuân Kiều, xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện Phan Lê Thành, trú tại huyện Quảng Trạch, điều khiển xe ô tô chở theo Phan Minh Châu trú cùng địa phương, có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm.
Phát hiện trong túi quần của Châu có 5 túi ni lông, bên trong các túi chứa 998 viên hồng phiến.
Châu khai nhận mua số ma túy trên với giá 20 triệu đồng để bán kiếm lời.
Trong quá trình khám xét khẩn cấp nơi ở của Châu, đối tượng Trần Thị Thủy sinh năm 1989, quê thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Là người yêu của Châu đã tự nguyện giao nộp 15 túi ni lông, bên trong có chứa 2.896 viên hồng phiến.
Số ma túy này Châu giấu vào tủ lạnh để bán cho các đối tượng nghiện.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình còn phát hiện và thu giữ thêm hai khẩu súng.
Cùng với nhiều dao kiếm các loại.